Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố sẵn sàng đưa Sudan ra khỏi danh sách các nhà tài trợ khủng bố.
Sau khi đạt thỏa thuận bồi thường liên quan đến các vụ tấn công do tổ chức khủng bố Al-Qaeda thực hiện.
Nhằm vào Đại sứ quán Mỹ tại Kenya và Tanzania hồi năm một nghìn.
Chính phủ chuyển tiếp ở Sudan đã đồng ý bồi thường 335 triệu đô la cho các nạn nhân người Mỹ và thân nhân của họ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ngay sau khi Sudan bồi thường, Washington sẽ đưa nước này ra khỏi danh sách đen.
Theo một số quan chức, động thái này có thể thúc đẩy Sudan tiến tới bình thường hóa quan hệ với Israel.
Tiếp sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Bahrain.
Liên minh châu Âu EU đã ngay lập tức hoan nghênh tuyên bố của Tổng thống Mỹ, cho rằng đã công nhận sự tiến bộ của Sudan.
Trong bối cảnh nước này đang tăng cường hội nhập với cộng đồng quốc tế.